Trong 3 ngày từ 29 đến 31 tháng 3, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức Hội khỏe Phù Đổng lần thứ 8 năm 2016.
Thu hút 1.300 vận động viên trên địa bàn tỉnh tham gia.
Tham gia Hội khỏe Phù Đổng lần này, các vận động viên đã trải qua 7 môn thi đấu gồm.
Bóng đá, bóng chuyền, điền kinh, cầu lông, việt xã, bơi lội và đẩy gậy.
Trong đó ba môn điền kinh, bóng đá, bơi lội được tổ chức đủ ở cả ba cấp học là tiểu học.
Trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Thông qua Hội khỏe Phù Đổng nhằm đánh giá công tác giáo dục thể chất và phong trào thể thao học đường.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, đồng thời cũng là dịp để phát hiện năng khiếu và những tài năng thể thao học sinh.
Để có kế hoạch tuyển chọn, bồi dưỡng, đào tạo vận động viên cho tỉnh tham gia các giải thể thao thành tích cao.
Ở khu vực và toàn quốc.
Theo ban tổ chức, các vận động viên có thành tích tốt lần này sẽ được tuyển chọn bồi dưỡng.
Để tham gia Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 9 năm 2000.